Khoảng 12 h 50 phút trưa nay, tại số nhà 254 Đê La Thành, phường Thổ Quan, quận Đống Đa, Hà Nội, xảy ra vụ cháy nhà dân.
Khu vực cháy là từ tầng 8 của một cơ sở kinh doanh dịch vụ chăm sóc sức khỏe nhưng đã ngừng kinh doanh từ năm 2021 do dịch COVID-19.
Do trong kho có nhiều đồ dễ bắt lửa nên đám cháy bùng phát dữ dội, cột khói đen bốc cao hàng chục mét, diện tích cháy khoảng 10 m hai.
Ngay khi nhận được tin báo, công an quận Đống Đa đã điều động hai xe chữa cháy chuyên dụng.
Khoảng 30 phút sau, ngọn lửa được khống chế, sơ bộ ban đầu không có thương vong về người.
Nguyên nhân cháy khả năng là do chập điện, các cơ quan chức năng đang xử lý hiện trường và thống kê thiệt hại.